Nhằm góp phần tuyên truyền, nâng cao nhận thức, trách nhiệm của toàn dân trong thực hiện phòng chống.
Và quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19. Hôm nay, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Bộ Y tế.
Và Tổng công ty Bưu điện Việt Nam đã chính thức phát hành bộ tem chung tay phòng chống dịch COVID-19.
Bộ tem gồm hai mẫu do họa sĩ Phạm Trung Hà sáng tác, được thiết kế theo phong cách đồ họa.
Trong đó, mẫu tem giá mặt 4.000 đồng thể hiện hình ảnh đại diện cho các lực lượng.
Y tế, quân đội, công an đang ngày đêm tham gia chống dịch.
Mẫu tem giá mặt 15.000 thể hiện hình ảnh các bác sĩ của Việt Nam đang ngày đêm nỗ lực nghiên cứu vaccine.
Tìm ra các phác đồ điều trị tốt nhất để đẩy lùi đại dịch covid mười chín.
Việc phát hành bộ tem trong thời điểm hiện nay mang ý nghĩa to lớn trong cộng đồng.
Thể hiện trách nhiệm và quyết tâm của Việt Nam đồng hành cùng các nước trong khu vực.
và thế giới chung tay đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Bộ tem được cung ứng tại 63 bưu điện tỉnh, thành phố và được lưu hành rộng rãi.
Tại 192 quốc gia và vùng lãnh thổ thuộc Tổ chức Liên minh Bưu chính Thế giới.
Bộ tem có thời hạn cung ứng trên mạng biêu chính công cộng.
Từ ngày 31 tháng 3 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.